Ban tuyên giáo tỉnh ủy Sóc Trăng đã tổ chức hội nghị tuyên dương 50 tập thể cá nhân.
Đại diện cho hơn 2.500 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh từ năm 2016 đến năm 2018.
Qua 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 05, tỉnh Sóc Trăng đã có 2.397 tập thể và cá nhân.
Được các cấp các ngành trong tỉnh biểu dương khen thưởng.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy đã tặng giấy khen cho 41 tập thể và 66 cá nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 11 tập thể, 6 cá nhân.
Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen cho hai cá nhân.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng khen thưởng cho một tập thể và một cá nhân.
Bộ Công an tặng cờ thi đua cho một tập thể, tặng bằng khen cho hai tập thể và một cá nhân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã có buổi giao lưu với các cá nhân điển hình.